Hiện giá 70.000 đến 80.000 đồng một kg. Tỏi Lý Sơn hiện giá lên tới 130.000 đến 150.000 đồng một kg. Tại nhiều nước trên thế giới, giá các loại gia vị này cũng đang tăng chóng mặt. Lo lắng trước tình hình dịch corona diễn biến phức tạp, nhiều người tìm mua những sản phẩm có tính năng diệt khuẩn để phòng ngừa dịch bệnh. Riêng các loại máy lọc không khí có sức mua tăng gấp 3 lần so với trước Tết. Ngoài ra, các sản phẩm máy lạnh, quạt mát, tủ lạnh, máy giặt có tích hợp tính năng diệt khuẩn cũng rất đắt hàng.
Hiện nhu cầu về nhóm sản phẩm có tính năng diệt khuẩn tăng khoảng 30% so với trước Tết.
Dịch corona đang gây ra những gián đoạn nhất định trong khâu giao bán nông sản nước ta sang Trung Quốc.
Trong đó, gạo là mặt hàng bị ảnh hưởng đáng kể.
Nhiều nhà máy gạo tại đồng bằng sông Cửu Long vẫn chưa ký được hợp đồng xuất khẩu.
Gạo vào Trung Quốc. Với việc đơn hàng đi Trung Quốc ngày một khan hiếm.
Nhiều thương nhân phải tìm kiếm đầu ra mới. Tuy nhiên, giá gạo tấm Việt Nam vẫn tăng khoảng 5%.
Từ mức 345 usd một tấn lên 355 ba trăm sáu mươi usd một tấn do nhu cầu gạo tấm vẫn cao.
Nhưng diện tích đất trồng tại Việt Nam đang bị thu hẹp do nhiễm mặn.
Thời gian mở cửa khẩu với Trung Quốc sẽ phải lùi tới cuối tháng này.
Thay vì ngày mười tháng 2 như quyết định trước đây.
Sẽ phải lùi thời gian khôi phục hoạt động trao đổi, giao thương của cư dân biên giới.
Tới cuối tháng này thay vì ngày mười tháng 2. Đây là thông tin không lạc quan đối với nông sản Việt.
Xuất khẩu qua các cửa khẩu của Trung Quốc, đặc biệt là trái thanh long, dưa hấu.
Thực tế tại Long An, một số đầu mối xuất khẩu lớn của Trung Quốc đã thông báo hủy đơn hàng.
Khiến doanh nghiệp lẫn nông dân trồng thanh long tại địa phương này điêu đứng.
Trong khi đó, chỉ tính từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 2 năm 2020.
Long An tồn khoảng 90 tấn thanh long.
Bạn có thể nhận được những đường dẫn bài viết về những mẹo vặt, cách phòng ngừa dịch bệnh.
Nhưng hãy cẩn trọng khi nhấn vào những đường link lạ đó.
Bởi thông qua cú nhấp chuột đó, tin tặc có thể đánh cắp thông tin cá nhân của bạn.
Tin tặc có thể gửi những đường dẫn bài viết về những mẹo vặt, cách phòng ngừa dịch bệnh.
Thực chất những đường dẫn bài viết này có chứa các virus, mã độc.
Có thể khiến người dùng bị đánh cắp những thông tin cá nhân như tên, tuổi, địa chỉ.
Thông tin tài khoản ngân hàng.
Các chuyên gia khuyến cáo để ngăn chặn nguy cơ này.
Người dùng internet không nên mở những thư điện tử đáng ngờ.
Bỏ qua các đề nghị tiêm chủng trực tuyến và luôn cập nhật phần mềm chống virus trên máy tính cá nhân.
Bộ Tài chính đang xây dựng dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 163.
Quy định về phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Dự thảo nghị định bổ sung điều kiện về giới hạn khối lượng phát hành trái phiếu.
Theo hướng doanh nghiệp phát hành phải bảo đảm dư nợ trái phiếu doanh nghiệp phát hành riêng lẻ.
Không vượt quá 3 lần vốn chủ sở hữu tại báo cáo tài chính quý gần nhất được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Trường hợp doanh nghiệp muốn phát hành trái phiếu vượt quá 3 lần vốn chủ sở hữu thì lựa chọn kênh phát hành.
Ra công chúng với tiêu chuẩn, điều kiện cao hơn và công khai minh bạch hơn.
Đặc biệt nhằm hạn chế việc doanh nghiệp phát hành trái phiếu với lãi suất quá cao.
Bộ Tài chính đề xuất bổ sung quy định lãi suất phát hành trái phiếu không được vượt quá mức lãi suất.
Theo quy định tại Điều 468 Luật Dân sự năm 2015 là 20% một năm.
Bên cạnh đó, khi phát hành trái phiếu doanh nghiệp, báo cáo tài chính nhất thiết phải được kiểm toán.
Bởi các công ty kiểm toán được cho phép bởi chính phủ, nhất là phải có báo cáo tài chính xác nhận.
Tại thời điểm doanh nghiệp phát hành.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.